Theo Nghị định 125 của Chính phủ, quy định xử phạt vi phạm hành chính về thuế hóa đơn mới được Chính phủ ban hành.
Vi phạm về thời hạn nộp hồ sơ khai thuế có thể bị phạt đến 25 triệu đồng.
Phạt tiền từ 2 đến 5 triệu đồng đối với hành vi nộp hồ sơ khai thuế quá thời hạn từ 1 đến 30 ngày trừ trường hợp quy định.
Phạt tiền từ 5 đến 8 triệu đồng nếu quá thời hạn quy định từ 31 ngày đến 60 ngày.
Phạt tiền từ 8 đến 15 triệu đồng đối với một trong các hành vi nộp hồ sơ khai thuế quá thời hạn quy định từ 61 đến 90 ngày.
Nộp hồ sơ khai thuế quá thời hạn quy định từ 91 ngày trở lên nhưng không phát sinh số thuế phải nộp.
Phạt tiền từ 15 đến 25 triệu đồng đối với hành vi nộp hồ sơ khai thuế quá thời hạn trên 90 ngày kể từ ngày hết hạn nộp hồ sơ khai thuế.